Tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án mà đơn vị vừa khám phá, bắt giữ ba đối tượng.
Vào hồi 23 h 15 phút ngày 19 tháng 1 tại thị trấn Văn Quan, huyện Văn Quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức mật phục.
Bắt giữ hai đối tượng trên xe ô tô biển kiểm soát 20A 01572 gồm Bùi Xuân Sơn và Nguyễn Huy Sơn.
Đều trú tại phường Cam Giá, thành phố Thái Nguyên.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh chất bột màu trắng, các đối tượng khai nhận đó là heroin.
Bốn điện thoại di động và một số tài liệu liên quan.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Huy Sơn đã thu giữ thêm 3 túi chất tinh thể màu trắng.
Nghi ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng là 2,5 cân, một cân tiểu ly.
Mở rộng chuyên án, các trinh sát đã bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Vi Văn Lịch.
Trú tại đường Mỹ Sơn, khối 9, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Tang vật thu giữ của Lịch gồm một gói chất bột màu trắng nghi là heroin.
Một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô, một xe mô tô.
7 triệu đồng, 8.000 nhân dân tệ và một số tăng vật liên quan.
Hơn 1.500 viên phía hồng phiến cùng với hai đối tượng cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Bắt giữ tại khu vực bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tráng Thị Giới.
Sinh năm 1968 và Giàng A Chứ sinh năm 1997 là hai mẹ con.
Cùng trú tại bản Lóng Luông, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 8 gói ni lông màu xanh, bên trong chứa 1.520 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng hơn 142 gram và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người phụ nữ không rõ danh tính.
Sau đó bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đợt truy quét, bắt giữ nhiều băng nhóm tội phạm.
Mới đây, Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 3 đối tượng gồm có Phạm Thị Thúy Nga.
Nguyễn Thanh Bình và Phạm Hồng Sang cùng chú tại tỉnh Bình Phước về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ngày 24 tháng 1 vừa qua, nhận được tin báo của người dân.
Công an quận Thủ Đức đã triển khai khám xét, bắt quả tang xe khách hiệu Hyundai.
Biển kiểm soát 93B00010 do Phạm Thị Thúy Nga làm quản lý, có hành vi vận chuyển hàng cấm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã phát hiện trên xe có chứa hơn 1.000 bao thuốc lá hiệu Z.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Kiểm tra trong cốp xe, công an còn thu giữ thêm 16 khúc gỗ vách chưa xác định được chủng loại.
Qua khai thác, các đối tượng khai nhận thường xuyên nhận vận chuyển thuốc lá của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Từ Bình Phước lên thành phố Hồ Chí Minh để giao lại.
Ngoài ra, số gỗ trên xe do tài xế Nguyễn Thanh Bình, chồng của Nga chở thuê lên thành phố Hồ Chí Minh rồi giao cho khách.
Hiện công an đã tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc trên.
Tại khu vực tổ 22, phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Công an thành phố đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Sơn, trú tại tỉnh Thái Nguyên, đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Phạm Văn Sơn bị bắt cùng tang vật là 13,8 kg pháo, thường được gọi là pháo cù.
Đấu tranh bước đầu, Sơn khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên từ huyện Phú Lương về thành phố Thái Nguyên với giá là 1,5 triệu đồng.
Khi đang đợi người đến lấy hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Càng rất kề tận Nguyên đán.
Nhu cầu sử dụng và tích trữ thực phẩm của người dân tăng cao.
Đây cũng là thời điểm gia tăng các hoạt động buôn bán và vận chuyển thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và những ngày này, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh duy trì các tổ công tác.
Chủ động phòng ngừa, phối hợp đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm về môi trường và vệ sinh an toàn thực phẩm trên các tuyến địa bàn trọng điểm của tỉnh.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh.
Những loại hàng hóa không rõ nguồn gốc được các đối tượng vận chuyển qua các tuyến địa bàn của tỉnh vào dịp Tết năm nay là thực phẩm, bánh kẹo, hoa quả, củ ba kích, mỹ phẩm.
Trong đó, khác với những năm trước đây, dịp này, một trong những mặt hàng được các đối tượng vận chuyển nhiều nhất là các loại hải sản.
Từ trung tuần tháng 12 năm 2015 đến nay, các tổ công tác của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh đã kiểm tra.
Phát hiện thu giữ hơn 5,5 tấn sò, hơn 1 tấn mực và tu hài do.
Các đối tượng vận chuyển từ các khu vực biên giới để đưa vào tuyến trong tiêu thụ.
Cùng với tập trung đấu tranh ngăn chặn thực phẩm không rõ nguồn gốc từ tuyến biên giới.
Những ngày này, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng của tỉnh.
Tổ chức kiểm tra các cơ sở trọng điểm hoạt động sản xuất, chế biến thực phẩm.
Đội 4 đội vệ sinh an toàn thực phẩm đã tập trung lực lượng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ kiểm tra các phối hợp với Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm và các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh.
Kiểm tra các cơ sở chế biến thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Trong quá trình kiểm tra thì kết hợp tuyên truyền vận động nhân dân biết cách lựa chọn thực phẩm sạch.
Thực phẩm an toàn và chấp hành tốt các quy định của pháp luật bảo vệ môi trường, an toàn thực phẩm.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Đại hội Đảng lần thứ 12 và Tết Nguyên đán Bính Thân.
Trong hơn một tháng vừa qua, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh đã xác lập 5 chuyên án.
Bắt giữ 15 đối tượng và phát hiện xử lý 20 vụ vi phạm quy định về bảo vệ môi trường trong lĩnh vực thương mại và vệ sinh an toàn thực phẩm. Tăng cường các hoạt động trinh sát cùng với các biện pháp hành chính để đấu tranh phòng chống tội phạm và những vi phạm hành chính về môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm. Trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.

Hoặc sử dụng loại vỏ bao bì của nhãn hiệu đã được chứng nhận an toàn còn hiệu lực hay trà trộn cùng thực phẩm có nguồn gốc để kinh doanh.
Vì vậy, cuộc chiến ngăn chặn vi phạm vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm cần sự vào cuộc đồng bộ của các ngành, lực lượng chức năng từ khu vực biên giới đến các tuyến địa bàn nội địa.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay không khí lạnh đã ảnh hưởng tới các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ rất mạnh nên ở các tỉnh miền Bắc đã xảy ra rét hại trên diện rộng.
Ở vùng núi cao đã có băng giá và mưa tuyết.
Các tỉnh miền Bắc duy trì rét đậm rét hại trên diện rộng từ nay đến hết ngày 28 tháng 1.
Vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
Dự báo do không khí lạnh đang suy yếu dần, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá và mưa tuyết, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ, Nam Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần lên, tuy nhiên tại các địa phương vùng cao vẫn duy trì ở mức từ 0 đến âm 2 độ C.
Băng tuyết vẫn phủ trắng nhiều địa phương.
Trong điều kiện thời tiết lạnh, số gia súc thiệt hại ngày một tăng.
Dự báo từ ngày hôm nay 27 tháng 1 trở đi, trời ngớt mưa, nhiệt độ tại các địa phương trong tỉnh sẽ đồng loạt tăng.
Tuy nhiên, các khu vực vùng cao cần đặc biệt đề phòng xảy ra sương muối.
Một hiện tượng thời tiết xấu cực kỳ có hại cho con người, vật nuôi cũng như là cây trồng.
Đợt rét này đã khiến.
Hàng chục người thiệt mạng, hàng trăm người bị thương và làm tê liệt các hoạt động giao thông.
Tại Mỹ, theo thống kê sơ bộ, số nạn nhân trong trận bão tuyết tại nước này đã lên đến 28 người.
Tập trung ở 10 bang và thủ đô Washington.
Nguyên nhân gây tử vong cho người dân Mỹ trong 3 ngày qua chủ yếu là do tai nạn giao thông.
Ngộ độc khí sưởi CO2 và trụy tim do quá gắng sức để dọn tuyết.
Các cơ quan chính phủ Mỹ ở Washington DC vẫn tiếp tục đóng cửa.
Làm việc trong ngày đầu tuần do chưa khắc phục xong hậu quả của bão tuyết.
Một phần hệ thống giao thông công cộng cũng đóng cửa, những ga còn mở cửa thì miễn phí vé.
Ngoài ra, do điều kiện thời tiết bất lợi, hơn 800 chuyến bay đã bị hủy trong ngày hôm qua 25 tháng 1.
theo giờ địa phương.
Tuy nhiên, tại một số bang, ngay khi tuyết ngừng rơi, chính quyền và người dân đã bắt đầu tiến hành dọn dẹp.
Để khôi phục lại hệ thống giao thông.
Tại thủ đô Washington, sân bay quốc tế Baltimore ngày 24 tháng 1 đã khôi phục một số chuyến bay.
Nhưng rất hạn chế.
Ngoài ra, thị trưởng Baltimore cũng thông báo sẽ mở cửa các văn phòng trở lại sau đợt bão tuyết.
Để giúp giảm bớt áp lực giao thông và ghi nhận tình hình bão tuyết.
Tôi sẽ trì hoãn việc mở văn phòng thành phố cho đến 10 giờ sáng.
Tại New York, lệnh cấm đi lại đã được dỡ bỏ và giao thông công cộng bắt đầu hoạt động trở lại trong ngày hôm qua.
Tuy nhiên, các sân bay trong khu vực vẫn đóng cửa suốt 3 ngày liên tiếp.
Lệnh cấm đi lại đã được dỡ bỏ.
Điều này không có nghĩa là mọi người nên ra ngoài và lái xe đi dạo một vòng.
Phần lớn các tuyến đường đã được dọn sạch, nhưng vẫn có những khu vực chưa được dọn hết.
Vẫn còn tình trạng xe cộ bị mắc kẹt trên đường cao tốc.
Vì thế mọi người vẫn nên thận trọng hết sức khi lệnh cấm đi lại được dỡ bỏ.
Trong khi đó, tuyết vẫn rơi nhiều tại các vùng rộng lớn miền Tây Nhật Bản và ven biển Nhật Bản như Kinki, Tokai và Chugoku.
Buộc cơ quan thời tiết nước này phải đưa ra cảnh báo về các trận lở tuyết và nguy cơ giao thông bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Giá rét tại Nhật Bản khiến đảo miền Nam Okinawa, vốn thường xuyên có thời tiết ấm áp, đã lần đầu tiên đón tuyết rơi trong gần 39 năm qua.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra tại đảo Amami khi lần đầu tiên trong 115 năm qua, khu vực này có tuyết rơi.
Tại đảo Jeju của Hàn Quốc, 86.000 người đã bị mắc kẹt sau khi tuyết rơi dày khiến sân bay tại đây phải đóng cửa.
Kể từ hôm
Tháng 1, hòn đảo nghỉ dưỡng nổi tiếng Jeju đã phải chứng kiến tuyết rơi dày kỷ lục và nhiệt độ giảm xuống tới mức âm 6,1 độ C.
Tại thủ đô Seoul, nhiệt độ ngày 24 tháng 1 đã giảm xuống âm 18 độ C, mức thấp nhất trong vòng 15 năm qua.
Trước đó, lần đầu tiên trong 5 năm qua, cơ quan thời tiết Hàn Quốc đã buộc phải phát cảnh báo về thời tiết giá lạnh bất thường.
Nhiều nơi tại Trung Quốc cũng tiếp tục chịu ảnh hưởng do đợt giá rét kỷ lục trong nhiều thập kỷ qua.
Nhiều nơi ghi nhận nhiệt độ giảm xuống tới âm 40 độ C.
Không khí lạnh cũng làm phần lớn biển Bột Hải bị đóng băng, ảnh hưởng tới hoạt động của ngư dân và khiến nhiều tàu thuyền bị mắc kẹt.
Nhiều khu vực thuộc các tỉnh An Huy, Phúc Kiến, Chiết Giang, Quảng Đông cũng ghi nhận nhiệt độ giảm thấp kỷ lục trong lịch sử.
Vào chiều tối ngày hôm qua, tàu cảnh sát biển 9002 Cảnh sát biển Việt Nam đã lai dắt thành công tàu cá QNG 97299 TS.
Cùng 9 ngư dân Quảng Ngãi bị nạn trên vùng biển Hoàng Sa về bờ an toàn.
Đây là vụ thứ ba Cảnh sát biển Việt Nam đã cứu thành công tàu bị nạn chỉ trong mấy ngày đầu tuần.
Vào lúc 22 giờ 28 phút ngày 24 tháng 1, nhận được thông tin từ Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Tàu cá QNG 97299 TS và 9 ngư dân bị hỏng máy trôi giạt trên biển trong điều kiện thời tiết hết sức phức tạp.
Sóng gió cấp 9, tầm nhìn hạn chế, có nguy cơ ảnh hưởng tới tính mạng và tài sản của ngư dân.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã nhanh chóng điều động tàu cảnh sát biển.
9002 cơ động ngay trong đêm thực hiện nhiệm vụ.
Sau 24 giờ vượt qua sóng to gió lớn, đến 17 giờ 10 phút ngày 25 tháng 1, tàu cảnh sát biển 9002 đã tiếp cận được tàu cá QNG 97299 TS.
Cách tây nam đảo Tri Tôn, quần đảo Hoàng Sa khoảng 35 hải lý.
Khi mà chúng tôi mà nhận được thông tin ghe cá bị nạn thì bằng tất cả những cái hành động nhanh nhất.
Để có thể đến với họ, đưa họ về đất liền sum họp với lại gia đình.
Lúc đấy thì cái cảm xúc nó vô bờ bến.
Cảm thấy như mình cứu người thương trong nhà mình, thấy cái cảm xúc phải nói là rất khó tả.
Kể cả người làm nhiệm vụ và người được cứu đều vỡ òa trong một cái niềm rất là xúc động giữa tình cảm quân và dân.
Không chỉ tàu cá mà cả tàu vận tải hiện đại cũng có nguy cơ bị nạn trên biển vào mùa biển động.
Vào khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1, tại khu vực biển An Thới, Phú Quốc.
Tàu chở vật liệu xây dựng của ông Trần Văn Hùng bị chết máy, có nguy cơ bị chìm.
Trên tàu có 4 thuyền viên.
Phụ nữ và một trẻ em.
Cảnh sát biển vùng 4 đã kịp thời điều động tàu cảnh sát biển 4035 đi tìm kiếm cứu nạn.
Sau gần 3 giờ tổ chức tìm kiếm cứu nạn trong điều kiện sóng to gió lớn, tầm nhìn hạn chế.
Tàu cảnh sát biển 4035 đã tiếp cận được tàu bị nạn, kịp thời cứu sống 6 người trên tàu.
Nơi nào mà dân cần thì mình phải có mặt.
Nơi nào dân tai nạn là mình phải sẵn sàng cứu.
Khi mà người dân có một cái điểm tựa, đó là các lực lượng trên biển sẵn sàng ở bên cạnh.
Thì họ sẵn sàng vươn khơi, họ sẵn sàng vươn khơi.
Ngược lại thì chúng tôi ra biển mà thấy ngư dân thì cái niềm tin của mình cũng rất là cao.
Và cũng rất là tự hào và rất là hãnh diện.
Ngày gần cùng, tháng đã tận, những người rong buồm ra biển luôn mong mỏi kiếm thêm được một khoản tiền.
Để chuẩn bị đón một cái Tết no đủ.
Song thiên tai đã cướp đi nhiều tài sản cũng như đe dọa tính mạng của họ.
Sự có mặt của những chiến sĩ cảnh sát biển trong những ngày này luôn là điểm tựa.
Là niềm tin, là nơi neo đậu.
Cho mỗi con thuyền và ngư dân mỗi khi biển động.
Trong 2 ngày 22 tháng 1 và 23 tháng 1 vừa qua, đoàn công tác Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Hội Phụ nữ Cục Công tác Đảng và Công tác Quần chúng Bộ Công an.
Bệnh viện 19 tháng 8, Công an tỉnh Sơn La, Công an tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với công đoàn công ty Vinaconex 6 và bệnh viện Phạc Ma.
Đã phối hợp tổ chức chương trình thăm hỏi tặng quà Tết, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Tại địa bàn xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ và xã Lóng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trong chuyến công tác, đoàn bệnh viện 19 tháng 8 với hơn 30 bác sĩ phối hợp với công đoàn.
Công ty Vinaconex 6 và Bệnh viện Phạc Ma đã tổ chức khám bệnh.
Cấp 500 cơ số thuốc miễn phí cho 300 gia đình chính sách đồng bào nghèo.
Khám sàng lọc ung thư vú, ung thư cổ tử cung cho 150 phụ nữ trên địa bàn hai xã.
Tặng cặp sách cho học sinh nghèo vượt khó và 120 suất thuốc bổ cho đồng bào.
Đặc biệt là đã tặng 100 lá cờ Tổ quốc cho đồng bào treo.
Nhân dịp Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đang diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Việc chăm lo Tết cho người nghèo và gia đình chính sách đang được các cấp.
Các ngành trên cả nước tích cực triển khai với nhiều hình thức hiệu quả.
Bên cạnh đó, với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Rất nhiều nhà hảo tâm, tổ chức thiện nguyện đã tích cực vận động.
Đóng góp, trao tặng những phần quà Tết cho những hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Để họ đón Tết thêm phần đầy đặn và ấm áp.
Ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hưng Yên.
Mặc dù trời rét 6 độ C, nhưng ngay từ sáng sớm.
Hộ nghèo của huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã tập trung đông đủ.
Tại nhà văn hóa huyện để nhận quà Tết.
Hộ gia đình bà Phạm Thị Quyên, xã Thủ Sĩ.
Là một trong những hộ nghèo nhất của huyện Tiên Lữ.
Chồng mất sớm, một mình bà nặng gánh nuôi hai người con trai.
Nhưng 5 năm trước, người con trai lớn của bà cũng bỏ bà ra đi vì điện giật.
Chưa năm nào bà có một cái Tết trọn vẹn.
Hôm nay, bà cũng đến nhận tấm lòng của các nhà hảo tâm.
Để cho cái Tết bớt vất vả hơn.
Nhận được quà này.
Về sắm Tết cho để lo liệu cho cháu. Với tinh thần từ bi, cứu khổ, ban vui trong đạo Phật.
Trong chương trình tặng quà Tết cho hộ gia đình nghèo lần này.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hưng Yên.
Cùng các nhà hảo tâm đã tặng cho các hộ nghèo 1.500 phần quà.
Mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng.
Số tiền tuy không lớn nhưng thể hiện tấm lòng của những tấm lòng thiện nguyện.
Ủng hộ cho các cá nhân và gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn.
trong cuộc đời
Dịp Tết.
Thế thì cũng nhân cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì những người mà gặp khó khăn như thế này.
Thì tỉnh hội cũng trên tinh thần Đức Phật dạy là cứu khổ độ sinh.
Và quý thầy Tâm có tấm lòng.
Thì để nó thành gọi là đùn nó rách.
Thế thì đề nghị để giúp đỡ cho nhân dân.
Thì xuất phát từ cái chỗ là với tấm lòng tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Nhằm chia sẻ với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, nghèo khó.
Thì Quỹ Thiện Tâm đã tổ chức chương trình phát quà Tết.
Cho tất cả các tỉnh thành trên cả nước.
Với hàng năm là cứ khoảng 100.000 suất quà Tết.
Mặc dù đợt rét này là đợt rét kỷ lục trong 30 năm qua.
Nhưng những hộ được nhận quà như cảm thấy ấm áp hơn.
Bởi tấm lòng của những nhà hảo tâm.
Mỗi món quà nhỏ được các nhà hảo tâm trao tận tay cho người nghèo.
Như một sự chia sẻ, động viên những.
Đại biểu trúng cử Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 12, trong đó có 180 ủy viên chính thức và 20 ủy viên dự khuyết.
Báo Giao thông đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Lịch sử Đảng.
Bài viết có nhan đề.
Chuyện dọc đường, kỳ vọng đội ngũ lãnh đạo mới.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc cho rằng.
Nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Đã được Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Tiêu chuẩn của những người được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương.
Cũng được công khai, trong đó nhấn mạnh.
Không để lọt vào Trung ương những người có sai phạm, khuyết điểm.
Những người không đủ chuẩn mực về đạo đức.
Có tham nhũng hay chạy chức, chạy quyền.
Tất cả các bước lựa chọn nhân sự đều được thực hiện rất cẩn thận.
Giáo sư Phúc nhấn mạnh.
Đây là lần đầu tiên chúng ta làm một cách có bài bản.
Có đổi mới, thể hiện việc phát huy dân chủ trong Đảng.
Ngày càng có chất lượng hơn.
Chứ không chỉ là hình thức như chúng ta vẫn nói bấy lâu nay.
Việc này cũng thể hiện tinh thần đoàn kết trong Đảng.
Tinh thần trách nhiệm của Trung ương khóa 11 với Đảng.
Với đất nước và nhân dân.
Quy trình lựa chọn nhân sự vào Ban Chấp hành Trung ương khóa mới.
Càng chặt chẽ, cẩn trọng bao nhiêu.
Thì sự kỳ vọng của người dân vào ban chấp hành mới.
Sẽ càng lớn bấy nhiêu.
Giáo sư Phúc rất kỳ vọng vào năng lực tổ chức thực tiễn.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa mới.
Kỳ vọng họ phải biết kết hợp nói với làm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Khẩn trương tiến hành kiểm tra rà soát.
Điều kiện an toàn giao thông các tuyến đường bộ.
Lắp các biển cảnh báo giảm tốc độ.
Cảnh báo đoạn đường có băng tuyết trơn trượt.
Bên cạnh đó, khẩn trương ban hành hướng dẫn tạm thời.
Các quy tắc về bảo đảm giao thông.
Trong điều kiện mặt đường có băng tuyết.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu công an các tỉnh, thành phố.
Tăng cường lực lượng phối hợp với thanh tra giao thông.
Bố trí ứng trực trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Các đoạn tuyến có địa hình phức tạp.
Độ dốc lớn trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Mưa tuyết, mặt đường có băng tuyết phủ.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào chiều ngày 25 tháng 1.
Tại địa bàn huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Khiến cho một người tử vong và nhiều người bị thương.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng.
Khoảng 15 giờ 50 phút.
Xe ô tô loại 52 chỗ ngồi.
Do tài xế Trần Như Sâm.
Trú tại thành phố Vũng Tàu điều khiển.
Chở theo 35 nhân viên của khu du lịch Hồ Tràm.
Lưu thông từ huyện Xuyên Mộc về huyện Đất Đỏ.
Khi đến giao lộ Nguyễn Văn Linh Trần Phú.
Thuộc địa bàn thị trấn Phước Hải, huyện Đất Đỏ.
Đã lao xuống một hố cạn bên đường. Sau khi mà nghe thì em chạy ra thì những người trong xe thì thấy tài xế nằm ở trên bị kẹt do đó cứng rồi. Còn những người ở trong thì có một số thanh niên đang khỏe cũng đang đập kiếng ra. Rồi mấy anh em khi mà bỏ tấm kiếng này, có một số anh em ở ngoài đi vô hỗ trợ mới chuyển những người bị nạn á ở trong xe, chuyển dần dần dần chuyển ra. Thì lúc đó thì xuống thì có lực lượng tại chỗ là công an thị trấn Phước Hải thì huy động.
Tối đa về xe và người phương tiện để thứ nhất là chữa cháy, có thể là gây cháy nổ.
Thì huy động các bình chữa cháy.
Thứ hai là công an thị trấn Phước Hải.
Dùng xe tại chỗ để chở đi.
Rồi công an huyện xuống.
Và huy động thêm xe cứu thương.
Của huyện Long Điền, huyện Đất Đỏ.
Và bệnh viện Bà Rịa.
Tối đa lực lượng để cứu giúp người bị nạn.
Lãnh đạo Bệnh viện Bà Rịa cho biết.
Do chấn thương nặng nên nạn nhân Lê Ngọc Nga.
Trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu.
Đã tử vong trong chiều ngày 25 tháng 1.
Hai nạn nhân khác được gia đình chuyển đến.
Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cấp cứu.
Đến sáng ngày 26 tháng 1.
Lái xe Trần Như Sâm và gần chục nạn nhân khác.
Đang được điều trị tại bệnh viện Bà Rịa.
Nhìn chung thì cái công tác sơ cấp cứu.
Chúng tôi cũng đã giải quyết.
Kịp thời, nhanh chóng.
Đáp ứng được cái yêu cầu là sơ cấp cứu.
Ban đầu cũng như là sơ cấp cứu hàng loạt.
Một số ca ổn định thì chúng tôi cho về.
Còn một số ca còn hơi nặng.
Thì chúng tôi đã chuyển lên khoa ngoại chỉnh hình.
Để tiếp tục là điều trị.
Cho một số nạn nhân này.
Hiện tại bây giờ còn khoảng 9 đến 10 ca.
Tại ở khoa chấn thương chỉnh hình.
Theo nhận định ban đầu của cơ quan chức năng.
Nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn.
Có thể do lái xe không làm chủ tốc độ và tay lái.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Với chủ đề của năm an toàn giao thông quốc gia.
Là xây dựng văn hóa giao thông.
Gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Trị.
Vừa tổ chức lễ ra quân.
năm an toàn giao thông hai nghìn mười sáu
Tham dự buổi lễ có hơn 2.000 cán bộ công chức.
Lực lượng vũ trang và các bạn đoàn viên thanh niên.
Trong toàn thành phố.
Năm 2016, Quảng Trị phấn đấu giảm 5%.
Trên cả ba tiêu chí.
Để làm được điều đó, tỉnh Quảng Trị cần đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cần đẩy mạnh công tác thanh tra.
Tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán Bính Thân này.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ngành các cấp.
Mỗi người dân cũng phải ý thức được.
Trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông.
Nhằm hạn chế thấp nhất đối với bản thân.
Cũng như những người thân trong gia đình.
Về tai nạn giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Vừa tổ chức hội nghị tập huấn ba thông tư.
Của Bộ Công an quy định về công tác tuần tra.
Kiểm soát giao thông đường bộ.
Cho trên 160 cán bộ chiến sĩ. Thông qua hội nghị đã giúp cán.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông nắm vững nội dung.
Các thông tư mới do Bộ Công an ban hành.
Liên quan đến công tác tuần tra kiểm soát.
Giao thông đường bộ, công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hành chính trên các đường cao tốc.
Của cảnh sát giao thông, đặc biệt là các nội dung.
Mới các nội dung bổ sung so với quy định cũ.
Đồng thời nâng cao trình độ hiểu biết.
Pháp luật, tinh thần trách nhiệm trong công tác.
Văn hóa giao tiếp ứng xử khi thi hành nhiệm vụ.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa sai phạm tiêu cực cho đội ngũ cán bộ.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh.
Tạo được niềm tin của nhân dân đối với.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong năm 2015, lực lượng cảnh sát giao thông.
Tỉnh Bắc Kạn đã kiểm tra phát hiện.
Và xử lý gần 15.000 trường hợp.
Phương tiện ô tô, xe máy vi phạm giao thông.
Với số tiền xử phạt trên 6,6 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng đã xử lý.
Nồng độ cồn 104 trường hợp.
Trong đó có 4 trường hợp xe ô tô tải vi phạm.
Thực hiện kế hoạch tuyên truyền xử lý.
Vi phạm về đội mũ bảo hiểm đối với trẻ em.
Kiểm tra nhắc nhở 45 trường hợp.
Phát hiện và xử lý 107 trường hợp.
Tạm giữ 8 xe đạp điện.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Kạn.
Đã tổ chức thực hiện nghiêm các quy định.
Của Bộ Công an về cấp thu hồi đăng ký.
Biển số các loại phương tiện cơ giới đường bộ.
Đã đăng ký mới 286 xe ô tô.
Và gần 8.800 xe mô tô.
Trước tình trạng nhiều lái xe của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách.
Vi phạm tốc độ, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phê bình trực tiếp các đơn vị.
Kinh doanh vận tải bằng xe ô tô vi phạm.
Đồng thời yêu cầu chấn chỉnh ngay tình trạng này.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Nghiêm túc phê bình một số công ty vận tải.
Không thường xuyên cập nhật theo dõi các thông tin.
Từ thiết bị giám sát hành trình.
Để kịp thời ngăn chặn xử lý lái xe vi phạm.
Về tốc độ gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời yêu cầu tất cả các đơn vị.
Kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Phải tiếp tục tăng cường công tác phổ biến.
Giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Đối với lái xe chạy hợp đồng.
Yêu cầu lái xe chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật về đảm bảo an toàn giao thông. Hơn.
Là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên toàn quốc trong tháng đầu tiên.
Của năm 2016 khiến 735 người thiệt mạng.
và làm bị thương 1.550 người.